Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo. Hội thảo là diễn đàn khoa học để trao đổi, thảo luận nhằm tổng kết đánh giá hiện trạng hoạt động quản lý người nước ngoài ở Việt Nam thời gian qua.
Phát hiện những hạn chế bất cập để đưa ra các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả quản lý trong thời gian tới.
Các ý kiến tham luận tại hội thảo đều khẳng định sự cần thiết phải tiếp tục nghiên cứu, bổ sung, hoàn thiện lý luận quản lý người nước ngoài nói chung, nhà nước về an ninh trật tự đối với người nước ngoài nói riêng.
Tăng cường công tác đào tạo, bồi dưỡng kiến thức chuyên sâu về quản lý nhà nước, về an ninh trật tự đối với người nước ngoài, nhất là quản lý nhập cảnh, xuất cảnh, quản lý cư trú, quản lý an ninh trật tự cho các cấp công an, nhất là công an cơ sở trong thời gian tới.
Kết luận hội thảo, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao các bài viết đăng trong kỷ yếu hội thảo và các ý kiến tham luận tại hội thảo.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định, thông qua hội thảo đã góp phần thống nhất nhận thức chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về quản lý người nước ngoài tại Việt Nam trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đơn vị chức năng cần tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật, trong đó có hệ thống chính sách về quản lý người nước ngoài ở Việt Nam.
Chủ động hợp tác quốc tế sâu rộng, tiếp tục ghi nhận ý kiến đóng góp của các nhà nghiên cứu nhằm chỉ ra những trồng chéo bất cập.
Đẩy mạnh phân công, phân cấp trong quản lý người nước ngoài ngay trong lực lượng công an nhân dân. Quan tâm đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý người nước ngoài ở Việt Nam.
Trước mắt, hoàn thiện hệ thống quản lý xuất nhập cảnh đồng bộ từ cấp cục đến công an cấp xã, tập trung đấu tranh, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép sai quy định.
Trong khuôn khổ làm việc của đoàn công tác Bộ Công an, sáng nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị giao ban sơ kết 6 tháng triển khai thực hiện phương án số 02 và phương án nghiệp vụ số 3631 về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Tây Bắc, gồm các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái. Sau.
6 tháng tổ chức triển khai thực hiện, công an các đơn vị trên tuyến đã chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền các cấp, thành lập ban chỉ đạo, đồng thời tổ chức triển khai, hướng dẫn, bàn giải pháp và thường xuyên kiểm tra tiến độ thực hiện của cấp cơ sở.